Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1990, trú tại thôn Cầu, xã Minh Đức, huyện Việt Yên về hành vi giết người.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định vào tối ngày 28 tháng 10, khi đang ở nhà tại thôn Cầu, xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Nguyễn Văn Long nhận được điện thoại của em trai là Nguyễn Văn Thủy thông báo về việc đang xô xát với anh Hoàng Trọng Giáp trú tại thôn Chùa, xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Ngay sau đó, Long mang dao đến địa điểm Thủy thông báo, thấy em trai bị một người bạn của anh Giáp cầm gậy xua đuổi.
Nên đã cầm dao lao vào đâm anh Giáp dẫn đến tử vong.
Được biết, Nguyễn Văn Thủy từng làm thợ sơn cho anh Giáp nhưng chưa được thanh toán hết tiền công.
Để giải quyết mâu thuẫn, Thủy và anh Giáp hẹn gặp nhau nói chuyện thì xảy ra sự việc.
Liên quan đến vụ án con rể truy sát nhà vợ xảy ra trên địa bàn huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai vào đêm ngày 8 tháng 11 vừa qua.
Nạn nhân Lý Xeo Dế sinh năm 2005 đã tử vong sau 2 ngày nhập viện.
Như chúng tôi đã đưa tin, do mâu thuẫn gia đình, vợ của Giàng Xeo Mìn sinh năm 1989.
Trú tại thôn Thâm Bom, xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên là Ly Thị Dua, sinh năm 1993, đã bỏ đi Trung Quốc từ năm 2017 không về.
Bức xúc với vợ và gia đình vợ, đêm ngày 8 tháng 11.
Giàng Xeo Mìn đến nhà của mẹ vợ là bà Giàng Thị Xoa tại thôn Làng Có 2, xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng.
Tại đây, giữa Mìn và bà Xoa tiếp tục nảy sinh mâu thuẫn.
Min đã lấy dao chém bà Xoa và con trai là Lý Xeo Dế khiến bà Xoa thiết chết tại chỗ.
Còn Dế bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tạm giữ đối tượng Giàng Xeo Mìn để tiến hành điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Cảnh Triệu Thắng.
Trú tại xã Chư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó do cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng nên chiều ngày 28 tháng 9.
Thắng điều khiển xe máy đi dò la trên các tuyến phố của thành phố Buôn Ma Thuột tìm nhà dân sơ hở để trộm cắp.
Khi đến trước nhà của bà Hoàng Thị Thu Nga ở phường Tân Hòa, thấy cửa nhà không khóa nên Thắng đã đột nhập vào trong.
Lấy cắp một máy tính xách tay và hai điện thoại di động.
Tuy nhiên, khi Thắng đang chuẩn bị tẩu thoát thì bị bà Nga phát hiện.
Lúc này, Thắng dùng dao đe dọa bà Nga phải giữ im lặng rồi khống chế bà Nga lấy thêm 700.000 đồng.
Sau khi lấy được tài sản, Thắng mang máy tính và điện thoại ra tiệm cầm đồ bán được 3 triệu 600 nghìn đồng mua ma túy và tiêu xài cá nhân.
Lợi dụng hình thức giao nhận hàng đặt mua qua mạng, một số đối tượng đã đặt hàng rồi ra tay cướp giật tài sản.
Đây là một trong những thủ đoạn mới của loại tội phạm.
Cướp giật tài sản áp dụng trong thời gian gần đây.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nguyễn Mạnh Quyết, sinh năm 1900.
và nguyễn việt hùng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Cùng chú tại Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Là hai đối tượng đã gây ra vụ cướp giật tài sản táo tợn.
Tại khu đô thị Vinhome Green Bay.
Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Thông qua mạng internet.
Quyết liên lạc với một cơ sở bán nhung hươu.
Tại Hà Tĩnh, đặt mua 5,5 kg nhung hươu.
Rồi hẹn giao hàng tại Hà Nội.
Ngay khi hàng được đặt vào xe ô tô.
Nhóm đối tượng đã rú ga bỏ trốn.
Từ đầu có ý định muốn lấy được tài sản của người ta rồi.
Thì em lái xe đến đấy thì.
Chủ hàng mang hàng xuống đặt.
Hàng vào thùng xe thì em thẳng đi.
Thì đối tượng này là dùng số điện thoại.
Để liên hệ với tôi.
Vào hôm chủ nhật đấy.
Để họ bảo là gom.
Cho họ 5 cân nhung cái loại đẹp ấy.
Để mang ra giao dịch ở Mỹ Đình, Hà Nội.
Thì giao dịch ngay trước.
Cái sảnh của.

Trong lúc ấy thì khách hàng bảo là tôi mở cốp.
Bảo mở cốp ra, bảo mở hàng đấy.
Để cho họ kiểm tra đấy, để bỏ lên cốp của họ.
Thì họ lại.
Xoay họ bảo là lên ghế trước.
Nghĩa phụ để gửi tiền.
Thì trong lúc họ vào.
Mở cái cửa phụ ấy, họ vào đi ghế ngồi.
Thì họ mở cái túi của họ ra.
Thì họ giả vờ lấy tiền.
Thì người cầm lái bên kia ấy.
Thì là họ lại vồ ga chạy luôn.
Theo khai nhận của Nguyễn Mạnh Quyết.
Thì đây không phải là lần đầu tiên.
Đối tượng thực hiện hành vi này chót lọt.
Do đặc thù của việc mua bán qua mạng.
Khách hàng và người bán.
Chỉ giao dịch gián tiếp qua Facebook hoặc điện thoại.
Một số cửa hàng có yêu cầu.
Đặt cọc giữ hàng nhưng chỉ là.
Số tiền nhỏ so với giá trị sản phẩm.
Nên ngay khi các đối tượng cướp giật.
Món hàng thành công, cửa hàng cũng không.
Có thông tin gì để tiếp tục tìm kiếm.
May mắn khi trong vụ việc này.
Chủ hàng cũng đã có sự cảnh giác.
Vì khách hàng này là đặt lần đầu qua điện thoại.
Tôi phải đề phòng.
Nên tôi cũng bảo là ba đi cùng mình ấy.
Ra Hà Nội để giao hàng.
Nhưng mà tôi và ba cũng cẩn thận.
Lắm rồi đấy, họ đi hẹn ở chỗ.
Mỹ Đình ấy, chỗ đình thôn.
Mỹ Đình để giao hàng nhưng mà tôi cũng.
Sợ vào đấy tối sợ quá là.
Tôi với ba là bắt taxi.
Chung cư Vinhomes Grand Bay.
Chỗ Mỹ Đình ấy.
Tôi hẹn khách đến đấy để giao dịch ấy.
Xung quanh khu đô thị đã ghi lại được.
Toàn bộ sự việc xảy ra.
Chính vì vậy.
Chỉ chưa tới 2 ngày xảy ra vụ việc này.
Cơ quan công an đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Số hàng trị giá gần 60 triệu đồng.
Đã về lại được với chủ nhân.
Mặc dù đã được đối tượng bán đi.
Qua cái vụ án này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo.
Đối với những người đang giao dịch bán hàng qua mạng.
Là cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi mà mình giao dịch với những người trên mạng.
Thì cần biết rõ thông tin về người mua.
Giao dịch ở những nơi đông người.
Những nơi mà có camera.
Để tránh bị kẻ xấu lợi dụng.
Kinh doanh qua mạng internet.
Đang trở nên ngày càng phổ biến.
Bên cạnh tính tiện ích.
Giao dịch mua bán qua mạng cũng đang là cơ hội mới.
Để tội phạm lợi dụng gây án.
Những người bán hàng qua mạng.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Và nhanh chóng báo ngay cho cơ quan chức năng.
Khi vụ việc tương tự xảy.

Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Đến 8 giờ sáng nay, không có thiệt hại về người.
Do ảnh hưởng trực tiếp của bão.
Tuy nhiên, có hai người chết do bị tai nạn.
Trong lúc chằng chống nhà cửa.
Một người ở tỉnh Phú Yên bị điện giật.
Và một người ở tỉnh Bình Định bị trượt chân ngã.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Bão số 6 làm 6 nhà dân bị sập tốc mái.
Hectare mía ở huyện miền núi Sơn Hòa.
Bị ngập ngã đổ.
Mưa to làm tỉnh lộ 465.
Khu vực cầu Dây Cam, huyện Tuy An.
Tỉnh lộ 642, khu vực sông Cô đi huyện Đồng Xuân.
Bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Sóng biển mạnh làm sói lở.
Nhiều khu dân cư ven biển.
Đến 6 giờ ngày hôm nay.
Còn 53 trên 112 xã bị mất điện.
Còn tại tỉnh Bình Định.
Bão số 6 gây thiệt hại 15,2 ha cây ăn quả.
Ở huyện Hoài Ân.
Mét bờ sông suối bị sạt lở.
Hai tàu cá bị hỏng máy vào ngày 9 tháng 11.
Khi đang hoạt động ở vùng biển.
Nằm ngoài khu vực nguy hiểm do ảnh hưởng của bão hiện đang được.
Lai dắt về bờ. Xã Vạn Ninh, thị xã Ninh Hòa.
Tỉnh Khánh Hòa có 100 mét kênh mương bị hư hỏng.
Mét đường giao thông bị sạt lở.
Hectare hoa màu bị ngập.
Thiệt hại 10 bè nuôi trồng thủy hải sản.
Chìm hai thuyền dưới 30 mã lực.
Do đứt dây neo.
Một công trình hạ tầng bị tốc mái.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 6.
Từ đêm qua đến sáng nay.
Trên địa bàn một số huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Đã có mưa to khiến nhiều khu vực giao thông.
Bị chia cắt và hàng trăm nhà dân cùng.
Màu bị ngập lụt.
Mưa lớn khiến mực nước các sông suối.
Ở các huyện Madrak, Ea Kar, Krong Pak.
Crong Bông dâng cao, gây ngập lụt cục bộ.
Và chia cắt một số khu vực.
Tại huyện Madrak đã có 4 ngầm tràn.
Giao thông bị ngập sâu khoảng 0,5 mét.
Huyện Maroc đã chỉ đạo cắm biển.
Cảnh báo và tổ chức canh gác.
Tại các khu vực nguy hiểm.
Gió mạnh làm đổ nhiều diện tích cây ngắn ngày.
Chưa thu hoạch, nước sông Krong Pak.
Đang lên nhanh có thể tiếp tục gây ngập lụt ở một số.
Tại huyện Ea Ca, một tuyến đường liên thôn.
Ở xã Chư Bông đã bị sạt lở.
Chia cắt dân cư, hàng chục học sinh.
Phải nghỉ học. Còn ở huyện Krông Bông.
Mưa lớn gây sạt lở một đoạn đường.
Dài hơn 100 mét ở xã Yang Mao.
Nước dâng cao làm rò rỉ uy hiếp.
Đến đập thủy lợi Ea Hơ Mun, xã Chư Pui.
Đây là đập thủy lợi có dung tích.
Hồ chứa khoảng 700.000 mét khối nước.
Lực lượng chức năng đang túc trực tại đập.
Để ứng cứu nếu xảy ra tình huống xấu.
Tại địa bàn huyện Lắk, mưa lớn.
Gây ngập lụt ở 6 thôn buôn xã Đắk Liêng.
Và một tổ dân phố ở thị trấn Liên Sơn.
Một số thôn buôn của xã Đắc Nuê.
Với tổng số khoảng 300 hộ dân.
Có nhà bị ngập trong nước.
Diện tích cây sản xuất bị ngập lụt.
Gồm 255 ha lúa mới gieo xạ.
Sáu hectare ngô và 20 hectare khoai lang.
Ngoài ra, mưa lớn khiến đoạn quốc lộ 27.
Qua xã Đắc Liêng và đoạn tỉnh lộ 689.
Qua xã Buôn Chía bị ngập sâu 0,5 mét.
Các phương tiện lưu thông gặp khó khăn.
Trước tình hình đó, công an huyện Lắc.
Đã huy động 100% quân số.
Đến hiện trường để sơ tán.
Những hộ dân bị cô lập khỏi vùng ngập lụt.
Đồng thời phối hợp với các nhà hảo tâm.
Trên địa bàn huyện quyên góp được hàng trăm.
Thùng mì tôm, nước uống và các loại vật dụng khác.
Để cứu trợ cho người dân vùng ngập lũ. Khoảng 22 đến 23 giờ đêm thì nhận được tin báo là khu vực 6 buôn của xã Giang Ré là ngập lụt, đã chỉ đạo toàn bộ các bộ sĩ xuống.
Để di dời dân. Đến khi đến sáng thì nước đã lên rất cao.
Nhiều cái nhà sàn đã lên khoảng 20 phân nước.
Người dân thì đói, cho nên là đã huy động.
Ủy ban xã mua đồ ăn thức uống và đưa xuồng cứu hộ.
Của công an huyện ra cùng các bộ chiến sĩ ra để.
Để cứu đói cho dân.
Buôn Jang 1 là có 120 hộ, nói chung là ngập lụt hết.
Con anh tới mang mì tôm xuống.
Thì bà con cũng phấn khởi.
Để có thức ăn để ăn tạm hôm nay đã.
Do thì củi thì nước lũ nó trôi hết rồi.
Không có lửa củi để đun nữa.
Nấu nướng thì có mì tôm thì để tạm.
Bà con đỡ hôm nay thôi.
Hiện cán bộ chiến sĩ công an huyện Lắc.
Đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng của huyện.
Tiếp tục triển khai công tác ứng phó.
Kịp thời hỗ trợ di rời người dân vùng bị ngập lụt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng ban hành công điện.
triển khai công tác ứng phó
Với bão số 6.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Cũng đã ban hành công điện khẩn.
Chỉ đạo các sở ngành địa phương trong tỉnh.
Kịp thời triển khai công tác ứng phó.
Hỗ trợ di rời người dân từ vùng ngập lụt đến nơi an toàn.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự.
Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng phạm.
Tội danh mua bán trái phép.
Chất ma túy và trốn thi hành án.
Đối tượng Mùa Thị Pàng.
Sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại bản Huy Báo.
Xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lảo Thị Sày.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ.
Xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 2 cm.
Sau mép trái.
Còn về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Lập.
Sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Phổ.
Xã Phong Hòa, huyện Phong Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.